Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới đi qua Trung Bộ kết hợp với hoạt động của không khí lạnh nên từ hôm nay đến ngày 10 tháng 10, ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế có mưa rất to với tổng lượng mưa phổ biến từ 300 đến 600 mm.
Từ Đà Nẵng đến Phú Yên và khu vực Bắc Tây Nguyên có mưa to đến rất to, với tổng lượng mưa phổ biến từ 50 đến 150 mm, riêng Đà Nẵng có nơi trên 150 mm.
Trong hai ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 10, do mưa to kéo dài tại thành phố Đà Nẵng nên mực nước các sông và hồ chứa đang dâng lên.
Tổng lượng mưa tại huyện Hòa Vang và các quận Cẩm Lệ, Liên Chiểu, Thanh Khê và Hải Châu phổ biến từ 200 đến 350 mm, có nơi trên 400 mm.
Tại hai quận Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn phổ biến từ 200 đến 400 mm. Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia tiếp.
Tục cảnh báo nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ tại các tỉnh từ Nghệ An đến Ninh Thuận và khu vực Tây Nguyên, trong đó nguy cơ cao ở huyện Hòa Vang và nguy cơ trung bình ở quận Liên Chiểu, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Sau khi nhận được thông tin về áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông, các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam đã thường xuyên thông tin về hướng đi, diễn biến của áp thấp để các tàu chủ động tìm nơi tránh trú an toàn nhằm hạn chế thiệt hại và bảo đảm an toàn tính mạng cho ngư dân.
Để hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa lớn gây ra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố, nhất là các huyện ở khu vực miền núi của tỉnh, khẩn trương triển khai phương án 4 tại chỗ, hướng dẫn người dân phòng tránh và có phương án ứng cứu kịp thời khi có lũ quét, sạt lở đất do mưa bão gây ra.

Từ 19 h đến 22 h ngày 6 tháng 10, một số địa phương trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã có mưa lớn trên diện rộng, làm một người bị lũ cuốn trôi, nhiều diện tích hoa màu bị ngập lụt, ảnh hưởng.
Dự báo trong 24 giờ tới, tỉnh Đắk Lắk tiếp tục có mưa lớn, cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, ngập úng cục bộ vùng trũng thấp, sạt lở vùng đất dốc tại một số huyện.
Chính quyền địa phương khuyến cáo người dân cần chủ động nắm bắt thông tin về tình hình thời tiết để chủ động các biện pháp phòng chống, hạn chế tối đa thiệt hại về người và tài sản do mưa lũ gây ra.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới đang hình thành, từ chiều tối ngày 6 tháng 10, trên địa bàn xã Ia Bắc, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai bắt đầu xuất hiện mưa lớn, khiến lũ xuất hiện trên con suối Ia Bắc, chảy qua đập tràn trên tuyến liên xã Ia Bắc.
Khoảng 19 giờ cùng ngày, hai cha con anh Nguyễn Văn Trường, sinh năm 1983 và cháu Nguyễn Hoàng Bảo Long, sinh năm 2013, cùng chú tại xã Ia Bắc, lội qua con đập thì bất ngờ bị nước lũ cuốn trôi.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã triển khai các biện pháp tìm kiếm nạn nhân. Tuy nhiên, lượng mưa vẫn tiếp tục đổ xuống nên việc tìm kiếm hai cha con anh Trường vẫn chưa có kết quả.